Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi các tin tức an ninh trật tự.
Được chúng tôi cập nhật vào lúc 11 giờ 30 phút. Và mở đầu bản tin là thông tin tại tỉnh Ninh Thuận.
Thưa quý vị, đến trưa ngày hôm nay, sau gần một ngày tích cực tìm kiếm.
Thi thể ba mẹ con bị mắc kẹt trong vụ cháy tại căn nhà 4/15A, đường Trần Quốc Thảo.
Phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Xảy ra vào sáng ngày hôm qua 13 tháng 8 đã được tìm thấy.
Ba nạn nhân gồm Đặng Thị Hà sinh năm 1989, Đặng Gia Bảo sinh năm 2018 và Đặng Gia Long sinh năm 2021.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 8.
Tại ngôi nhà kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng của gia đình ông Đặng Đình Hùng xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Vào thời điểm đó, bà Đặng Thị Hà là vợ của ông Hùng cùng với hai người con nhỏ ở trong nhà.
Thì bất ngờ ngọn lửa bùng phát kèm theo khói đen.
Nghi ngút lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh. Người dân phát hiện liền chi hô cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận, Trung đoàn Không quân 935.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng với nhiều phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Phun nước dập lửa, bắc thang, dùng kìm cộng lực cắt cửa sắt gác lửng phía trên để tiếp cận hiện trường.
Đồng thời phun nước từ các hướng nhà dân liền kề nhằm ngăn ngọn lửa lan rộng.
Tuy nhiên do căn nhà ở kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng, thảm vải, nhựa là những vật liệu dễ bắt cháy và cháy lâu.
Nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Phải đến 13 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới được dập tắt.
Còn tại Hải Phòng, bất ngờ tiến hành kiểm tra hoạt động của quán bar Playhouse số 12 Hồ Sen, quận Lê Trân.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều thanh niên dương tính với ma túy.
Vào thời điểm lực lượng công an kiểm tra, quán bar này đang hoạt động quá giờ quy định.
Qua kiểm tra nhanh có 65 thanh niên có phản ứng dương tính với ma túy và các chất gây nghiện.
Giấy phép kinh doanh của quán Playhouse chỉ được phép bán lẻ rượu bia, chưa có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh quán bar vũ trường.
Tất cả các thanh niên dương tính với ma túy đều được đưa về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục xác minh làm rõ.
Liên quan đến vụ một đối tượng dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạch Mỹ, huyện Giang Nam, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 13 tháng 8, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam xác nhận nghi phạm cướp tiệm vàng trên đã đến nhà trường công an huyện Nam Giang cầu thú.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tú, 32 tuổi, trú tại thị trấn Thạch Mỹ, huyện Nam Giang.
Trước đó khoảng 11 h 30 phút buổi trưa, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung.
Ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, uy hiếp chủ tiệm.
Sau đó đối tượng đã dùng cuốc để phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng.
Gây án xong, nghi phạm đã bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera trích xuất, nghi phạm mặc áo khoác đen, quần jean, mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương và trước đó Tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, 6 đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Sáu đối tượng này gồm Phạm Dũng Mãnh, Trần Quốc Trọng, Nguyễn Quốc Bảo Anh, Lê Minh Thiện, Trần Quang Thuấn và Tô Minh Luân.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 10 tháng 8, nhóm của Mãnh đang nhậu thì nhìn thấy Hồ Hoàng Luân.
Nguyễn Thanh Hoàng và Lê.
Quang Danh. Do Mãnh và Hoàng Luân có mâu thuẫn từ trước nên Mãnh đã gọi điện cho Thuấn, Bảo Anh, Trọng, Minh Luân, Thiện.
Và ba người khác cầm theo hung khí đến để đánh Luân. Thuấn và Trọng cầm mã tấu chém nhiều nhát làm Hoàng và Luân bị thương rất nặng.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra vào ngày 19 tháng 10 năm 2021 tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Do Trần Thanh Tuấn và Nguyễn Thanh Long cùng chú.
Huyện An Phú thực hiện. Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với bị can Đỗ Văn Lâm, trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào ngày 28 tháng 10 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Tuấn và Long cùng về hành vi trên.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án xác định.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2021, Lâm được Long câu móc chở người xuất cảnh trái phép với giá 500.000 đồng mỗi chuyến.
Lâm đồng ý.
Và tối cùng ngày, Lâm điều khiển xe mô tô đến điểm hẹn cùng một người đàn ông khác đón bốn người khách trở giao cho Long đưa xuất cảnh trái phép sang Campuchia chót lọt.
Đến khoảng 18 h ngày 19 tháng 10, Tuấn chưa kịp giao khách cho Lâm thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau đó Long cũng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình. Thưa quý vị, dữ liệu cá nhân được xem là tài sản.
tối cùng ngày lâm điều khiển xe mô tô đến điểm hẹn cùng một người đàn ông khác đón bốn người khách trở giao cho long
Sau đây. Sau khi thực hiện giao dịch với đối tượng bán dữ liệu trên chợ đen, phóng viên đã lựa chọn ngẫu nhiên hàng chục cái tên trong bảng dữ liệu thông tin khách hàng này.
Hàng chục cuộc gọi đã được thực hiện, nhiều cảm xúc khác nhau đến từ người nghe, từ ngỡ ngàng, ngạc nhiên, thậm chí là tức giận khi biết chúng tôi có thông tin của họ.
Không chỉ làm phiền đến cuộc sống của người dân, việc lộ lọt thông tin khách hàng qua hình thức mua bán này để lại nhiều hậu quả.
Trên thực tế có rất nhiều thủ đoạn tinh vi lợi dụng những dữ liệu thông tin khách hàng để lừa đảo, làm giả giấy tờ, chiếm đoạt tài sản, thực hiện giao dịch mua bán trái phép.
Theo các chuyên gia, vẫn còn những khoảng trống pháp luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân khi luật chưa theo kịp thực tiễn.
Một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công việc, lợi dụng quyền quản trị trong các hệ thống quản lý thông tin của người dùng và đã chiếm đoạt dữ liệu này để bán thu lợi bất chính.
Các đối tượng nó lập ra.
Nhiều trang mạng ẩn danh đăng tin rao bán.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
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan chức năng.
Bằng cách lừa đảo, giả danh các cơ quan công quyền như cơ quan bảo vệ pháp luật, công an, tòa án, kiểm sát.
Hoặc là cơ quan chức năng dịch vụ như ngân hàng, điện, nước, vân vân.
Để mà đưa ra những thông tin sai lệch, dàn dựng những câu chuyện.
Mà đưa nạn nhân vào một cái vòng rối loạn thông tin và hoang mang lo sợ.
Từ đó có thể là làm theo sự dẫn dắt của chúng.
Chính người sử dụng, chính những cái cá nhân đó, họ không vô tình để lộ những cái thông tin cá nhân của mình.
Lên trên những cái nền tảng xã hội, nền tảng có thể là công khai, khiến cho cái thông tin của họ bị lộ lọt ra ngoài.
Thứ hai nữa là có thể là do cái việc mất an toàn thông tin từ chính các tổ chức doanh nghiệp.
Mà đang lưu giữ những cái thông tin cá nhân của người sử dụng. Cái thứ ba nữa.
Có thể là cái cơ chế quản lý lỏng lẻo cũng có thể là khiến cho cái việc là có thể chính trong nội bộ của tổ chức.
Cũng có thể đẩy các thông tin lộ về khách hàng của mình ra ngoài.
Chế tài của chúng ta thật sự còn rất nhẹ liên quan đến những hành vi vi phạm quyền bảo vệ dữ liệu cá nhân, thông tin cá nhân.
Thì mức phạt tối đa là 200 triệu hoặc là phạt tù tối đa là 7.
Năm. Nhưng nếu mà chúng ta so sánh với quy định của châu Âu, có những người ta có thể phạt tới.
Nếu mà quy đổi tiền Việt Nam có thể phạt tới 500 tỷ.
Trước tình trạng thông tin cá nhân đang được giao bán trên các hội nhóm trên nền tảng mạng xã hội đang diễn biến phức tạp.
Trong phiên chất vấn tại phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào ngày 10 tháng 8 vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ triển khai nhiều giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý hiệu quả vấn đề này.
Cụ thể, Bộ Công an sẽ xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Tích cực điều tra xử lý nghiêm các trường hợp làm lộ lọt, giao bán dữ liệu cá nhân theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó sẽ tăng cường tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Nhất là khi tham gia vào môi trường mạng.
Tính đến thời điểm hiện tại, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an liên tiếp triệt phá nhiều đường dây thu thập.
Mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân, tổ chức trên toàn quốc.
Tuy nhiên, đây chỉ được coi là phần nhỏ của thị trường mua bán dữ liệu trôi nổi.
Bên cạnh việc tích cực điều tra xử lý nghiêm các trường hợp để lộ lọt giao bán dữ liệu cá nhân.
Mỗi cá nhân trong cộng đồng tổ chức cần nâng cao ý thức cảnh giác bảo vệ thông tin, dữ liệu cá nhân của bản thân.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, liên quan đến vụ tài xế say xỉn đại náo cây xăng đường Láng vào sáng ngày hôm nay, 14 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự.
Đối với Ngô Công Hán sinh năm 1987.